hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
bảy tháng bốn thanh tra sở y tế tp hcm tiếp tục kiểm tra phòng khám đa khoa trên
Tra của Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức kiểm tra phòng khám đa khoa Medigo thuộc chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Med Service và đã yêu cầu cơ sở này phải ngưng hoạt động khám chữa bệnh do không đảm bảo một trong các điều kiện sau khi đã được cấp phép hoạt động. Ngày 17 tháng 4, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục kiểm tra phòng khám đa khoa trên. Thời điểm kiểm tra, đoàn ghi nhận phòng khám
Đa khoa này vẫn mở cửa hoạt động. Đặc biệt, đoàn kiểm tra phát hiện cơ sở có vi phạm nghiêm trọng về biểu hiện của phòng khám đa khoa ghi.
Một bên của phòng khám lại có treo biển hiệu Trung tâm Nghiên cứu và Ứng dụng Y học Tái tạo Celab.
Trung tâm này hoàn toàn không có trong danh sách cấp phép hoạt động của Sở Y tế.
Đoàn kiểm tra còn phát hiện sổ quản lý xuất kho tế bào gốc, sổ quản lý nhập kho tế bào gốc.
Tờ rơi liệu pháp tế bào gốc, ứng dụng tế bào gốc trong điều trị và làm đẹp, có địa chỉ tại Hà Nội.
8 phiếu chỉ định xét nghiệm của Trung tâm Nghiên cứu và Ứng dụng Công nghệ Tế bào gốc Toàn cầu Celab.
Tại địa chỉ 296 Trần Não, khu phố 2, phường An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Và có một kho thuốc gồm một số thuốc lẻ và dịch truyền.
Đoàn kiểm tra đã niêm phong toàn bộ số thuốc và dịch truyền trên.
Tại trang web của phòng khám, đoàn kiểm tra phát hiện quảng cáo các dịch vụ khám chữa bệnh như khám sức khỏe tổng quát.
Các chuyên khoa, chẩn đoán hình ảnh, nhi khoa, răng hàm mặt và trang Facebook Viện Nghiên cứu và Ứng dụng Công nghệ Tế bào gốc Việt Nam.
Có nội dung như tế bào gốc, liệu pháp đột phá phục hồi sức khỏe, đánh bay men gan cao, gan nhiễm mỡ, xơ gan.
Các quảng cáo này giới thiệu 4 cơ sở, một ở Hà Nội, một ở Cần Thơ và hai cơ sở ở Tp Hcm.
Gồm địa chỉ 296 Trần Não, khu phố 2, phường An Khánh, thành phố Thủ Đức và 269 Điện Biên Phủ, phường Võ Thị Sáu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn kiểm tra yêu cầu chủ cơ sở phải chấp hành nghiêm việc ngưng hoạt động khám chữa bệnh.
Theo biên bản của đoàn kiểm tra Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức, đồng thời dừng ngay việc đăng tải nội dung quảng cáo về dịch vụ khám chữa bệnh chưa đúng theo quy định.
Sở Y tế đề nghị Phòng Y tế tp Thủ Đức phối hợp chính quyền địa phương tiếp tục giám sát việc chấp hành ngưng hoạt động khám bệnh chữa bệnh tại cơ sở.
Thanh tra Sở Y tế tiếp tục phối hợp phòng Y tế tp Thủ Đức xử phạt vi phạm hành chính cơ sở này với tổng tiền phạt có thể hơn 100 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép hoạt động khám chữa bệnh trong thời hạn 6 tháng.
Tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh của người chịu trách nhiệm chuyên môn kỹ thuật trong thời hạn 4,5 tháng.
Sở Y tế kêu gọi người dân cảnh giác với thông tin quảng cáo dịch vụ y tế không đáng tin cậy trên mạng xã hội.
Khi phát hiện các quảng cáo trái phép, sai sự thật, có dấu hiệu giả mạo, cố tình gây nhầm lẫn trong lĩnh vực y tế.
Người dân có thể gọi ngay cho đường dây nóng qua số 0989 401 155 hoặc tải thông tin lên ứng dụng y tế trực tuyến.
Để thanh tra Sở Y tế kịp thời nắm bắt, ngăn chặn và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.